Tiếp tục với một thông tin từ thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan điều tra công an quận 12 đã thi hành lệnh bắt đối với 8 đối tượng.
Và cho gia đình bảo lãnh tại ngoại đối với 8 đối tượng còn lại trong nhóm 16 đối tượng trực tiếp tham gia tụ tập chạy xe gây rối trật tự công cộng.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Cụ thể vào chiều ngày 26 tháng 3, tổ công tác phát hiện 25 phương tiện và 34 đối tượng tụ tập đua xe gây rối trật tự công cộng.
Trên đường DN6 thuộc phường Tân Hương Thuận, quận 12.
Quá trình điều tra đến ngày 31 tháng 3, cơ quan điều tra công an quận 12 đã bắt khẩn cấp 8 đối tượng.
Và cho gia đình bảo lãnh tại ngoại đối với 8 đối tượng trong nhóm 16 đối tượng trực tiếp tham gia tụ tập chạy xe gây rối trật tự công cộng.
Để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục làm rõ hành vi đối với số đối tượng còn lại.